Bão Sao La đã suy yếu sau khi đổ bộ vào tỉnh Quảng Đông miền Nam của Trung Quốc vào sáng ngày hôm qua.
Trung Quốc ban đầu cảnh báo là Sao La có thể là cơn bão mạnh nhất từng đổ bộ kể từ năm 1900.
Song tỉnh Quảng Đông hiện đã hạ mức ứng phó khẩn cấp do gió bão suy giảm.
Chính quyền đã cho phép dịch vụ đường sắt hoạt động trở lại từ 8 giờ 30 sáng nay theo giờ địa phương.
Chính quyền tỉnh Quảng Đông đã hạ mức ứng phó khẩn cấp bão xuống cấp 3.
Mức cao thứ ba trong thang cảnh báo 4 cấp độ.
Lệnh hạn chế đi lại đã được dỡ bỏ và các hoạt động sản xuất xã hội cũng trở lại bình thường.
Chính quyền tỉnh Quảng Đông cho biết khoảng 925.000 người đã được sơ tán tới nơi an toàn để tránh bão.
Trong bối cảnh cơn bão đã tàn phá gần 580 hectare hoa màu.
Còn tại đặc khu hành chính Hồng Kông, Trung Quốc, bão Sao La đã khiến nhiều tòa nhà bị hư hại.
Và nhiều cây cối bị đổ trên đường.
Hơn 500 người cũng phải sơ tán tới các khu nhà tạm trú.
Trong khi 50 người phải nhập viện do ảnh hưởng của bão.
Tại thành phố Thâm Quyến, bão đã làm nhiều cây đổ.
Và khiến một người thiệt mạng.
Trong thời gian tới, bão Sao La được dự báo sẽ di chuyển theo hướng Tây Nam.
Dọc theo bờ biển phía nam Trung Quốc.
Hiện bão Sao La đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới mạnh.
Với sức gió mạnh nhất gần tâm bão từ 151 tới 165 km/h.